Tiếp tục phiên họp thứ 46, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình tiếp thu.
Chỉnh lý dự án luật thỏa thuận quốc tế. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Dự án luật thỏa thuận quốc tế được xây dựng nhằm góp phần thực hiện có hiệu quả tiến trình hội nhập quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Tại phiên thảo luận, băn khoăn về quy định bên ký kết Việt Nam.
Nhiều ý kiến cho rằng việc mở rộng chủ thể tham gia ký kết thỏa thuận quốc tế cần hết sức thận trọng.
Không nên mở rộng chủ thể ký kết đến cấp xã vì băn khoăn về năng lực, khả năng thực thi.
Một số ý kiến cho rằng nếu mở rộng đến cấp huyện, cấp xã thì chỉ khoanh lại đối với các huyện ở khu vực biên giới.
Các xã ở khu vực biên giới và có giới hạn phạm vi lĩnh vực cụ thể được ký kết.
Bên cạnh đó, một số ý kiến đề nghị cùng với việc mở rộng chủ thể tham gia ký kết.
Cần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, đáp ứng yêu cầu hợp tác quốc tế trong tình hình mới.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo.
Nghị định quy định về bảo hiểm vi mô của các tổ chức chính trị xã hội.
Qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội kết luận chưa ban hành nghị định này.
Chính phủ cần ra soát lại thủ tục pháp lý và kiểm tra, đánh giá việc thí điểm triển khai bảo hiểm vi mô.
Của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tại 12 tỉnh thành hiện tại thế nào?
Nếu hiệu quả thì tiếp tục triển khai, nếu không hiệu quả thì thu gọn và chấm dứt.
Đồng thời, chính phủ cần xem xét, nghiên cứu bổ sung những quy định về bảo hiểm vi mô.
Trong quá trình nghiên cứu sửa đổi luật kinh doanh bảo hiểm.